Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ và Bộ Công an đã tổ chức hội nghị hướng dẫn triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Đó là đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Đây là các thủ tục hành chính gắn với việc thực hiện quyền, nghĩa vụ và liên quan trực tiếp đến đời sống an sinh của người dân, có số lượng đối tượng thực hiện lớn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ đã tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Thống kê mỗi năm có khoảng 2 triệu hồ sơ khai sinh và 600.000 hồ sơ đăng ký khai tử và là nhóm thủ tục thuộc thẩm quyền giải quyết của nhiều ngành.
Y tế, tư pháp, công an, lao động thương binh và xã hội, bảo hiểm y tế.
Ngày 18 tháng 11 năm 2022, Văn phòng Chính phủ đã chính thức tích hợp hai dịch vụ công liên thông này.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, bảo đảm kết nối đến các hệ thống có liên quan.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh việc triển khai thủ tục liên thông hai nhóm thủ tục sẽ giảm bớt chi phí sao in hồ sơ.
Khắc phục tình trạng sai lệch thông tin, làm giả hồ sơ, giúp người dân chỉ cần khai báo thông tin một lần để giải quyết thủ tục hành chính.
Giảm thời gian giải quyết, thời gian đi lại.
Vì vậy, Thứ trưởng yêu cầu việc hướng dẫn tập huấn phải được thực hiện một cách nghiêm túc.
Các cán bộ tham gia phải nắm vững các quy trình, thành thạo thủ tục, đảm bảo hiệu quả, chính xác, kịp thời khi tiếp nhận và giải quyết hồ sơ theo từng lĩnh vực được giao.
Thành phố Hà Nội và Hà Nam là hai địa phương sẽ triển khai thí điểm từ ngày 21 tháng 11 đến hết ngày 20 tháng 12 năm 2022.
Tiến tới nhân rộng trên toàn quốc từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị rất quan trọng, vì vậy toàn lực lượng Công an Nhân dân có trách nhiệm phải quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc. Đây là một trong những yêu cầu được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị đánh giá kết quả bước đầu triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Nhận được sự tôn trọng, kính trọng và được người dân tạo điều kiện thuận lợi nhất để hoàn thành nhiệm vụ.
Đối với thầy Tuấn đấy thì thầy cũng như là một người anh, một người cha.
Chăm sóc ân cần với bọn em rất là nhiều.
Qua cái công tác của thầy Tuấn thì giúp cho bọn em được rất là nhiều cái.
Đặc biệt sau này trong cái công tác dân vận cũng.
Mình cũng dùng những cái hành động đấy để làm việc với người dân.
Thì có thể đem lại cho mình cái hiệu quả công tác, công việc sẽ cao hơn rất là nhiều.
Không chỉ là một người thầy giáo chăm chỉ, giỏi giang.
Từ nhiều năm nay, thầy giáo Trần Anh Tuấn cũng chính là người khởi xướng.
Kết nối các bạn sinh viên đến với hàng loạt chương trình thiện nguyện ý nghĩa cho cộng đồng.
Cảm giác như là có một phần nào đó mình chia sẻ đến những bệnh nhân.
Trong bệnh viện có thêm niềm tin vào cuộc sống hơn ạ.
Khi mà mang những tiếng hát, tiếng đàn đến cho những người bệnh nhân.
Niềm vui, nụ cười trên khuôn mặt của họ đã là động viên, là niềm động viên cho em.
Để em tiếp tục em cố gắng cống hiến.
Vì đất nước, vì nhân dân. Là một người đã đạt được rất nhiều những giải thưởng cao quý.
Thế nhưng với người thầy giáo trẻ này, được chứng kiến các học viên thành đạt.
Là những người chiến sĩ công an nhân dân tận tâm vì nước, vì dân.
Đó chính là phần thưởng cao quý nhất.
Sau 3 ngày tranh tài sôi nổi, giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam.
Lần thứ 15 năm 2022 đã chính thức khép lại vào chiều ngày hôm nay.
Đoàn Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an xuất sắc.
Giành được 4 giải nhất.
Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi, hào hứng, giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam.
Lần thứ 15 năm 2022 đã khép lại trong không khí phấn khởi, vui tươi.
Của giới báo chí cả nước và người hâm mộ.
Với tinh thần giao lưu, học hỏi, đoàn kết và tinh thần thể thao cao thượng.
Các vận động viên đã công hiến cho giải đấu những trận bóng hay.
Những cuộc giao đấu quyết liệt, kịch tính, giằng co từng điểm số.
Các vận động viên đã chinh phục.
Đỉnh cao của giải đấu một cách thuyết phục trong sự yêu quý.
Tán thưởng của đồng chí, đồng nghiệp.
Vinh dự bước lên bục vinh quang, đón những chiếc cúp vô địch.
Và những tấm huy chương cao quý.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước thủ đoạn mạo danh cơ quan chức năng.
Để đe dọa lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
World Cup 2022 chính thức bắt đầu.
An ninh được thắt chặt.
Trước trận khai mạc giữa Qatar và Ecuador.
Thưa quý vị, như vậy là World Cup 2022.
Giải bóng đá lớn nhất hành tinh đã chính thức khai mạc cách đây ít phút.
Và Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 15 tổ công tác 141.
Kiểm soát nóng, ngăn chặn đua xe, cổ vũ đua xe trái phép và cờ bạc trái phép.
Lịch thi đấu các trận đấu trong khuôn khổ World Cup 2022 rất đa dạng.
Vì vậy, việc bố trí lực lượng để phòng chống đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép cũng phải được triển khai hết sức.
Linh hoạt, có sự tiếp nối của các đơn vị, lực lượng.
Tạo nên thế trận liên hoàn trong đấu tranh phòng chống các vi phạm.
Mục tiêu là kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Tuyệt đối không để hình thành bão đêm trước, trong và sau mỗi trận bóng.
Hơn 5.000 vụ lừa đảo bị triệt phá, khởi tố và điều tra trong 2 năm qua.
Đây là thống kê của Bộ Công an sau chỉ thị 21 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường phòng ngừa xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho đến nay.
Ghi nhận chung là các vụ lừa đảo theo hình thức truyền thống đã giảm.
Nhưng lừa đảo trên không gian mạng, mạo danh cơ quan công an để đe dọa nạn nhân.
Thì lại có xu hướng gia tăng.
Anh Nam thời gian qua bị một nhóm người lạ tự xưng là cơ quan công an.
Gọi điện thông báo rằng anh có liên quan tới một vụ rửa tiền và buôn bán ma túy.
Nhóm đối tượng này còn gửi hẳn một bức ảnh với nội dung là lệnh tạm giam anh Nam của Viện Kiểm sát.
Khi anh Nam khẳng định không liên quan, đối tượng tiếp tục yêu cầu muốn chứng minh.
Thì mua một điện thoại hệ điều hành Android, sau đó cài phần mềm có biểu tượng công an hiệu.
Rồi sau đó hướng dẫn chi tiết để anh Nam chuyển tiền vào một tài khoản nhằm chiếm đoạt.
Tôi cũng rất là hoang mang, đặc biệt là những thông tin cá nhân của mình.
Rất là rõ ràng trong cái lệnh tạm giam nên là rất là lo lắng.
Nhưng vì là mình không có làm gì nên mình khẳng định là không liên quan.
Đến đây thì chúng mới nói là mặc dù không liên quan thì cần phải chứng minh.
Và bảo là sẽ hướng dẫn cách để tôi được.
Minh oan. Khi mà.
Người nghe điện thoại tin thì chúng gọi bằng FaceTime hoặc gọi qua Zalo.
Thì người nghe điện thoại sẽ thấy được cái hình ảnh của một cán bộ công an hoặc cán bộ kiểm sát.
Mặc quân phục công an kiểm sát thật.
Nhưng thực ra đây là những cái hình ảnh mà chúng các cái đối tượng mà chúng mua quần áo, quân phục trên mạng.
Sau đó chúng dùng các kỹ thuật cắt ghép để khiến người nghe người ta tin tưởng là đang nói chuyện.
Với cơ quan công an kiểm sát thật.
Tạo cho người ta lòng tin và người ta chuyển tiền vào các cái tài khoản mà chúng đưa ra.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng vừa tiếp nhận điều tra một vụ việc mà nạn nhân cứ chuyển 3 tỷ, 5 tỷ đồng như thế này vào một tài khoản.
Tổng số tiền bị lừa lên tới vài chục tỷ đồng.
Đối tượng người nước ngoài bắt chuyện làm quen qua mạng xã hội, sau đó gửi quà cho nạn nhân qua đường hàng không.
Tuy nhiên, món quà sau đó bị trục trặc.
Có người tự xưng là hải quan, công an gọi điện đe dọa hàng có vấn đề an ninh, yêu cầu nạn nhân.
Chuyển tiền để được giải quyết.
Khi nhận được các yêu cầu của cơ quan chức năng, ví dụ như là công an, kiểm sát, ngân hàng, rồi hải quan, vân vân.
Mà cán bộ nhà nước lại yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản, những cái tài khoản cá nhân, thì đây hoàn toàn là tất cả là lừa đảo hết.
Không có một đồng chí nào làm ở các cơ quan nhà nước lại nói chuyện với dân mà lại yêu cầu người dân phải chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Chúng tôi không làm việc qua điện thoại.

Mấu chốt là các đối tượng sẽ yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân hoặc yêu cầu cung cấp mã OTP trong giao dịch ngân hàng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo người dân không thực hiện hai hành động trên để tránh bị lừa đảo.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng cho biết các đối tượng chủ mưu thường là người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam.
Số tiền lừa đảo ngay sau đó được các đối tượng chuyển ra nhiều tài khoản ở nước ngoài nên công tác truy bắt, ngăn chặn dòng tiền là rất khó khăn.